Chính phủ vừa ban hành Nghị định số 29 quy định tiêu chuẩn chức danh công chức lãnh đạo, quản lý trong cơ quan hành chính nhà nước.
Ngoài tiêu chuẩn cụ thể với từng chức danh, công chức lãnh đạo, quản lý, thứ trưởng phải là người có quan điểm khách quan, toàn diện, biện chứng, có năng lực tham mưu hoạch định những vấn đề chiến lược, phát triển ngành.
Chính phủ ban hành Nghị định số 29/2024 NDCP quy định tiêu chuẩn chức danh công chức lãnh đạo quản lý trong cơ quan hành chính nhà nước.
Nghị định quy định tiêu chuẩn chung áp dụng đối với các chức danh công chức lãnh đạo quản lý, gồm tiêu chuẩn về chính trị tư tưởng, tiêu chuẩn về đạo đức lối sống, ý thức tổ chức kỷ luật, tiêu chuẩn về trình độ, tiêu chuẩn về năng lực và uy tín, tiêu chuẩn về sức khỏe, độ tuổi, kinh nghiệm công tác.
Nghị định cũng quy định cụ thể các tiêu chuẩn đối với từng chức danh công chức lãnh đạo, quản lý thuộc bộ, thuộc Tổng cục và của cơ quan chuyên môn, thuộc Ủy ban nhân dân cấp tỉnh, cấp huyện.
Tiêu chuẩn đối với chức danh thứ trưởng.
Đối với chức danh Thứ trưởng thuộc Bộ, Nghị định quy định Thứ trưởng là cấp phó của Bộ trưởng, thủ trưởng cơ quan ngang bộ, sau đây gọi chung là Bộ trưởng.
Giúp Bộ trưởng lãnh đạo, chỉ đạo, quản lý một hoặc một số ngành, lĩnh vực chuyên ngành công tác theo phân công của Bộ trưởng, chịu trách nhiệm trước Bộ trưởng và trước pháp luật về chức trách, nhiệm vụ được giao.
Thứ trưởng phải đáp ứng các tiêu chuẩn chung áp dụng đối với các chức danh công chức lãnh đạo, quản lý và các quy định sau.
Có quan điểm khách quan toàn diện, biện chứng lịch sử, am hiểu sâu sắc về pháp luật, quản lý nhà nước về ngành, lĩnh vực quản lý và thông lệ quốc tế.
Có năng lực tham mưu hoạch định những vấn đề chiến lược phát triển ngành, lĩnh vực, chỉ đạo xây dựng và triển khai thực hiện có hiệu quả văn bản quy phạm pháp luật, đề tài, đề án, chương trình, kế hoạch công tác, nhiệm kỳ và hàng năm của ngành, lĩnh vực.
Chỉ đạo hoặc trực tiếp giải quyết những vấn đề khó, phức tạp thuộc ngành, lĩnh vực.
Chỉ đạo thực hiện cải cách hành chính, chế độ công vụ công chức.
Chỉ đạo thực hiện thanh tra, kiểm tra, xử lý theo quy định của pháp luật.
Chỉ đạo giải quyết các khiếu nghị, khiếu nại, tố cáo của tổ chức và công dân thuộc thẩm quyền.
Triển khai phối hợp giữa các bộ ngành, giữa trung ương với địa phương để thực hiện đồng bộ, thống nhất, hiệu quả chủ trương, đường lối, chính sách của Đảng và pháp luật.
Đang giữ chức vụ Tổng cục trưởng và tương đương, Phó Tổng cục trưởng và tương đương, đã kinh qua chức vụ Bộ trưởng và tương đương thuộc Bộ, Phó Chủ tịch Hội đồng Nhân dân, Ủy ban Nhân dân cấp tỉnh hoặc chức vụ chức danh tương đương trở lên theo quy định của cấp có thẩm quyền.
Tiêu chuẩn đối với chức danh giám đốc sở.
Nghị định số 29/2024 NDCP quy định giám đốc sở và tương đương là người đứng đầu cấp sở, lãnh đạo quản lý và tổ chức thực hiện chức năng nhiệm vụ quản lý nhà nước về ngành, lĩnh vực trên địa bàn tỉnh, thành phố trực thuộc trung ương và thực hiện các nhiệm vụ khác được cấp có thẩm quyền giao, chịu trách nhiệm trực tiếp trước Ủy ban nhân dân cấp tỉnh, Chủ tịch Ủy ban nhân dân cấp tỉnh, đồng thời chịu trách nhiệm về quản lý nhà nước ngành lĩnh vực trước Bộ trưởng, Bộ quản lý ngành lĩnh vực và trước pháp luật về chức trách nhiệm vụ được giao. Giám đốc sở và tương đương đáp ứng các tiêu chuẩn chung áp dụng đối với các.
Chức danh công chức lãnh đạo, quản lý và các quy định sau.
Am hiểu sâu sắc về quản lý nhà nước, hiểu biết pháp luật về ngành lĩnh vực quản lý và các quy định đặc thù áp dụng tại địa phương.
Có năng lực tham mưu, chỉ đạo triển khai thực hiện có hiệu quả văn bản quy phạm pháp luật của Trung ương, tham mưu xây dựng văn bản quy phạm pháp luật về ngành, lĩnh vực áp dụng tại địa phương.
Chỉ đạo xây dựng kế hoạch công tác nhiệm kỳ và hàng năm của ngành lĩnh vực tại địa phương, chỉ đạo hoặc trực tiếp giải quyết những vấn đề khó, phức tạp thuộc ngành lĩnh vực tại địa phương, triển khai thực hiện cải cách hành chính, chế độ công vụ công chức trên địa bàn.
Chỉ đạo thực hiện thanh tra, kiểm tra, xử lý theo quy định của pháp luật, chỉ đạo giải quyết các kiến nghị, khiếu nại, tố cáo của tổ chức và công dân thuộc thẩm quyền, tham mưu lãnh đạo thực hiện công tác phối hợp với các cơ quan trung ương.
Chỉ đạo thực hiện đồng bộ, thống nhất, hiệu quả chủ trương đường lối chính sách của Đảng và pháp luật trong phạm vi toàn tỉnh. Đang giữ chức vụ phó giám đốc sở và tương đương hoặc chức vụ chức danh tương đương theo quy định của cấp có thẩm quyền theo phân cấp quản lý cán bộ.
Một số trường hợp đặc thù áp dụng tiêu chuẩn chức danh khi bổ nhiệm. Ngoài ra, nghị định cũng quy định một số trường hợp đặc thù áp dụng tiêu chuẩn chức danh khi bổ nhiệm.
Theo quy định, trường hợp bổ nhiệm nhân sự từ nguồn bên ngoài thì không nhất thiết phải đảm bảo tiêu chuẩn, đã kinh qua vị trí chức vụ, chức danh lãnh đạo quản lý ở vị trí cấp dưới, trực tiếp tại cơ quan tổ chức đơn vị dự kiến bổ nhiệm.
Trường hợp Thứ trưởng, Phó Thủ trưởng cơ quan ngang bộ được bổ nhiệm giữ chức vụ, chức danh tương đương hoặc kiêm nhiệm chức vụ, chức danh khác thì không nhất thiết phải đảm bảo đầy đủ tiêu chuẩn của chức vụ, chức danh tương đương hoặc kiêm nhiệm.
Trường hợp đang công tác trong lực lượng vũ trang, đơn vị sự nghiệp công lập, doanh nghiệp nhà nước hoặc cơ quan tổ chức khác trong hệ thống chính trị, được điều động bổ nhiệm giữ chức vụ, chức danh lãnh đạo, quản lý trong cơ quan hành chính nhà nước thì phải đáp ứng tiêu chuẩn, điều kiện theo quy định tại nghị định này, nhưng không phải đáp ứng ngay tiêu chuẩn về quản lý nhà nước theo quy định của chức vụ, chức danh dự kiến bổ nhiệm.
Đối với các trường hợp này phải hoàn thiện tiêu chuẩn trong thời hạn 12 tháng kể từ ngày có quyết định bổ nhiệm.
Nghị định 29/2024 NDCP có hiệu lực từ ngày 1 tháng 5.
Theo đó, từ ngày 1 tháng 5 năm 2024, Nghị định số 29/2024 NDCP ngày 6 tháng 3 năm 2024 của Chính phủ quy định về tiêu chuẩn trưởng phòng, phó trưởng phòng thuộc cấp huyện.
Trưởng phòng và tương đương thuộc huyện là người đứng đầu phòng, quản lý và tổ chức thực hiện chức năng nhiệm vụ quản lý nhà nước về ngành lĩnh vực trên địa bàn huyện và thực hiện các nhiệm vụ khác được cấp có thẩm quyền giao.
chịu trách nhiệm trực tiếp trước ủy ban
Ban nhân dân cấp huyện, Chủ tịch Ủy ban nhân dân cấp huyện và trước pháp luật về chức trách nhiệm vụ được giao.
Trưởng phòng và tương đương thuộc huyện đáp ứng 5 tiêu chuẩn chung sau.
Tiêu chuẩn về chính trị tư tưởng, tiêu chuẩn về đạo đức lối sống, ý thức tổ chức kỷ luật, tiêu chuẩn về trình độ, tiêu chuẩn về năng lực và uy tín, tiêu chuẩn về sức khỏe, độ tuổi, kinh nghiệm công tác.
Cụ thể về chính trị tư tưởng, trung thành với lợi ích của Đảng, của quốc gia dân tộc và nhân dân, kiên định chủ nghĩa Mác Lênin, tư tưởng Hồ Chí Minh, mục tiêu lý tưởng về độc lập dân tộc, chủ nghĩa xã hội và đường lối đổi mới của Đảng.
Có lập trường, quan điểm, bản lĩnh chính trị vững vàng, kiên quyết đấu tranh bảo vệ cương lĩnh, đường lối của Đảng, hiến pháp và pháp luật.
Có tinh thần yêu nước, đặt lợi ích của Đảng, của quốc gia dân tộc, nhân dân, tập thể lên trên lợi ích cá nhân.
Chấp hành sự phân công của cơ quan tổ chức, tuân thủ kỷ luật phát ngôn theo đúng nguyên tắc, quy định của Đảng và pháp luật.
Về đạo đức lối sống, ý thức tổ chức kỷ luật, có phẩm chất đạo đức trong sáng, mẫu mực, lối sống trung thực, khiêm tốn, chân thành, giản dị.
Có tinh thần cần kiệm liêm chính, chí công vô tư, không tham nhũng vụ lợi, không để người thân người quen lợi dụng chức vụ quyền hạn của mình để trục lợi.
Có trách nhiệm cao với công việc, có tinh thần đoàn kết gương mẫu, có khả năng sử dụng trọng dụng người có tài năng, hướng dẫn giúp đỡ đồng chí đồng nghiệp.
Quan tâm chăm lo đời sống vật chất tinh thần cho công chức, viên chức, người lao động.
Tích cực đấu tranh ngăn chặn các biểu hiện suy thoái về tư tưởng chính trị, đạo đức, lối sống, biểu hiện tự diễn biến, tự chuyển hóa trong nội bộ.
Đấu tranh phòng chống tham nhũng lãng phí tiêu cực, lối sống cơ hội bè phái lợi ích nhóm.
Tuân thủ và thực hiện nghiêm nguyên tắc tổ chức kỷ luật, nguyên tắc tập trung dân chủ, tự phê bình và phê bình.
Thực hiện các quy định nội quy quy chế của cơ quan, tổ chức, đơn vị nơi công tác, báo cáo đầy đủ trung thực với cấp trên.
Cung cấp thông tin chính xác, kịp thời, khách quan khi có yêu cầu, thực hiện việc kê khai và công khai tài sản, thu nhập theo quy định.
Về trình độ, tốt nghiệp đại học trở lên phù hợp với ngành lĩnh vực công tác theo quy định của cấp có thẩm quyền.
Về lý luận chính trị, có bằng tốt nghiệp trung cấp lý luận chính trị trở lên hoặc có giấy xác nhận tương đương trình độ trung cấp lý luận chính trị của cơ quan có thẩm quyền.
Về quản lý nhà nước, có chứng chỉ bồi dưỡng kiến thức, kỹ năng quản lý nhà nước đối với công chức ngạch chuyên viên và tương đương trở lên.
Có trình độ ngoại ngữ phù hợp với vị trí việc làm lãnh đạo quản lý theo quy định của bộ ngành địa phương, nơi công tác hoặc sử dụng được tiếng dân tộc thiểu số đối với trường hợp vị trí làm việc liên quan trực tiếp đến người dân tộc thiểu số hoặc vị trí việc làm công tác tại vùng dân tộc thiểu số.
Việc xác định trình độ ngoại ngữ và các trường hợp có văn bằng, chứng chỉ được xác định tương đương thực hiện theo quy định của pháp luật.
Về năng lực và uy tín, có tư duy đổi mới, phương pháp làm việc khoa học, có năng lực tổng hợp, phân tích và dự báo, nắm vững các nội dung về quản lý nhà nước, quy định của pháp luật thuộc ngành, lĩnh vực, có khả năng phát hiện hạn chế bất cập trong thực tiễn và đề xuất giải pháp tháo gỡ. Có năng lực triển khai thực hiện chủ trương, đường lối, chính sách của Đảng và tổ chức thực hiện quy định của pháp luật.
Có khả năng quy tụ và phát huy sức mạnh tổng hợp của tập thể cá nhân, năng động sáng tạo, dám nghĩ, dám làm, dám chịu trách nhiệm vì lợi ích chung, có thành tích nổi trội, có sản phẩm cụ thể trong quá trình công tác phù hợp với tiêu chuẩn chức vụ, chức danh dự kiến bổ nhiệm, có năng lực lãnh đạo chỉ đạo và tổ chức triển khai thực hiện công tác chuyên môn.
Về sức khỏe, độ tuổi, kinh nghiệm công tác, đủ sức khỏe để hoàn thành nhiệm vụ được giao, đảm bảo tuổi bổ nhiệm, được quy hoạch vào chức vụ chức danh dự kiến bổ nhiệm hoặc chức vụ chức danh tương đương trở lên theo quy định.
Có thành tích, kết quả và sản phẩm cụ thể trong quá trình công tác. Trường hợp bổ nhiệm nhân sự từ nguồn bên ngoài thì thành tích, kết quả, sản phẩm cụ thể phải đảm bảo phù hợp với tiêu chuẩn chức vụ, chức danh dự kiến bổ nhiệm.
Có kinh nghiệm thực tiễn, thời gian công tác phù hợp. Trường hợp bổ nhiệm từ nguồn nhân sự tại chỗ, trường hợp cơ quan tổ chức đang công tác có đơn vị cấu thành, đảm bảo đã kinh qua chức vụ, chức danh lãnh đạo quản lý của đơn vị cấu thành, thời gian giữ chức vụ, chức danh đang đảm nhiệm hoặc chức vụ, chức danh tương đương liền kề với chức vụ, chức danh dự kiến bổ nhiệm tối thiểu là 2 năm, 24 tháng, nếu không liên tục thì được cộng dồn, chỉ cộng dồn đối với thời gian giữ chức vụ, chức danh tương đương. Trường hợp cơ quan tổ chức đang công tác không có đơn vị cấu
Bảo đảm thời gian công tác liên tục trong ngành, lĩnh vực tương ứng với từng chức vụ, chức danh cụ thể theo quy định. Trường hợp bổ nhiệm nhân sự từ nguồn bên ngoài, trường hợp cơ quan tổ chức đang công tác không có đơn vị cấu thành, bảo đảm thời gian công tác liên tục trong ngành, lĩnh vực tương ứng với từng chức vụ, chức danh cụ thể theo quy định. Trường hợp cơ quan tổ chức đang công tác có đơn vị cấu thành và dự kiến bổ nhiệm tại cơ quan tổ chức không có đơn vị cấu thành. Bảo đảm thời gian giữ chức vụ, chức danh tương đương, liền kề với chức vụ, chức danh dự kiến bổ nhiệm theo quy định tại trường hợp bổ nhiệm từ nguồn.
Cơ quan tổ chức đang công tác có đơn vị cấu thành và dự kiến bổ nhiệm tại cơ quan tổ chức có đơn.
Vị cấu thành, bảo đảm thời gian giữ chức vụ, chức danh tương đương liền kề với chức vụ, chức danh.
Dự kiến bổ nhiệm theo quy định tại trường hợp bổ nhiệm từ nguồn nhân sự tại chỗ hoặc bảo đảm.
Thời gian công tác liên tục trong ngành, lĩnh vực tương ứng với từng chức vụ, chức danh cụ thể.
Theo quy định. Trường hợp trước khi bổ nhiệm đã có thời gian giữ chức vụ, chức danh được xác định.
Là chức vụ chức danh bằng và tương đương hoặc cao hơn chức vụ chức danh dự kiến bổ nhiệm thì.
Thời gian đó được tính vào thời gian giữ chức vụ, chức danh tương đương để cộng dồn, không áp dụng.
Đối với trường hợp bị cách chức, giáng chức. Trường hợp bổ nhiệm lần đầu tại cơ quan tổ chức.
Có đơn vị cấu thành mà trước đó đã có thời gian công tác tại đơn vị cấu thành thì thời gian công.
Tác tại đơn vị cấu thành được tính vào thời gian công tác liên tục trong ngành lĩnh vực, bảo đảm.
Tổng thời gian công tác không thấp hơn tổng thời gian tối thiểu giữ chức vụ, chức danh dưới chức.
Vụ, chức danh dự kiến bổ nhiệm. Trường hợp đặc biệt về độ tuổi, kinh nghiệm thực tiễn, bổ nhiệm.
Vượt cấp quy hoạch do cấp có thẩm quyền bổ nhiệm theo phân cấp quản lý xem xét quyết định. Ngoài.
Ra phó trưởng phòng và tương đương thuộc huyện đáp ứng các quy định sau: nắm vững chuyên môn.
Nghiệp vụ, tổ chức thực hiện chính sách pháp luật của nhà nước về ngành, lĩnh vực hoặc nhiệm vụ.
Được giao theo chỉ đạo của Ủy ban nhân dân cấp huyện và cơ quan chuyên môn của Ủy ban nhân dân.
Cấp tỉnh tham mưu thực hiện thanh tra, kiểm tra, xử lý theo quy định của pháp luật trên địa bàn.
Đề xuất hoặc trực tiếp giải quyết các kiến nghị, khiếu nại, tố cáo của tổ chức và công dân thuộc.
Thẩm quyền. Đang giữ chức vụ phó trưởng phòng và tương đương thuộc huyện hoặc chức vụ chức danh.
Tương đương theo quy định của cấp có thẩm quyền, theo phân cấp quản lý cán bộ. Trường hợp không giữ.
Chức vụ thì phải có thời gian công tác liên tục trong ngành lĩnh vực từ đủ 4 năm trở lên.
Không kể thời gian tập sự thử việc. Tiêu chuẩn phó trưởng phòng và tương đương thuộc huyện.
Phó trưởng phòng và tương đương thuộc huyện là cấp phó của trưởng phòng, giúp trưởng phòng thực hiện.
Phải chịu trách nhiệm trước trưởng phòng và trước pháp luật về chức trách nhiệm vụ được giao. Phó.
Trưởng phòng và tương đương thuộc huyện đáp ứng 5 tiêu chuẩn chung như sau. Tiêu chuẩn về chính trị.
Tư tưởng, tiêu chuẩn về đạo đức lối sống, ý thức tổ chức kỷ luật, tiêu chuẩn về trình độ.
Tiêu chuẩn về năng lực và uy tín, tiêu chuẩn về sức khỏe, độ tuổi, kinh nghiệm công tác.
Nêu trên đối với trưởng phòng. Bên cạnh đó, phó trưởng phòng và tương đương thuộc huyện đáp ứng.
Các quy định sau: nắm vững chuyên môn nghiệp vụ, triển khai thực hiện chính sách và pháp luật của.
Nhà nước về ngành, lĩnh vực hoặc nhiệm vụ được giao theo chỉ đạo của Ủy ban nhân dân cấp huyện.
Và cơ quan chuyên môn của Ủy ban nhân dân cấp tỉnh, tham mưu triển khai thực hiện thanh tra.
Kiểm tra xử lý theo quy định của pháp luật trên địa bàn, tổng hợp đề xuất giải quyết các kiến nghị.
Khiếu nại, tố cáo của tổ chức và công dân thuộc thẩm quyền, có thời gian công tác liên tục.
Trong ngành lĩnh vực từ đủ 2 năm trở lên, không kể thời gian tập sự và thử việc.